Qua kiểm tra, cơ quan chức năng cũng phát hiện một số chất phụ da không có nhãn mác theo quy định.
Thu giữ hơn 100 thùng bánh giả các thương hiệu nổi tiếng, hơn 1.000 bao bì in nhái thương hiệu.
Trong cả nước, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tỉnh Hải Dương, đội quản lý thị trường số 2 thuộc Cục Quản lý Thị trường Đà Nẵng.
Đội quản lý thị trường cơ động số 4 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng.
Cũng đang điều tra bắt giữ một số lượng lớn bánh kẹo, rượu giả có chứa chất độc hại, không có nguồn gốc xuất xứ.
Giá iPhone chưa bao giờ giảm sâu như vậy.
Hiện nay, chiếc iPhone XS bản 256 GB giảm sâu nhất từ mức 34,99 triệu đồng giảm xuống còn 30,99 triệu đồng.
iPhone 7 Plus 32 GB giảm còn 12,99 triệu đồng.
Hầu hết các phiên bản iPhone 2018 đều được giảm giá vài triệu đồng để kích cầu mua sắm dịp cận Tết Nguyên đán.
Nhiều mặt hàng tiêu dùng giảm giá cuối năm để thu hút người mua.
Tuy nhiên, không ít trường hợp người mua ham rẻ mà mua phải hàng kém chất lượng.
Do đó người mua nên cẩn trọng khi mua sắm các mặt hàng giảm giá.
Trái với việc tăng giá của các mặt hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm.
thì quần áo, giày dép, mỹ phẩm, đồ công nghệ lại đua nhau xả hàng giảm giá.
Tuy nhiên, đa số các mặt hàng khuyến mại.
Đều là những mẫu cũ, trái mùa, một số nơi chỉ niêm yết giá khuyến mại mà không để giá gốc.
Hàng điện tử, điện lạnh liên tục được giảm giá trong các siêu thị để thu hút khách hàng từ 15.
LCD Panasonic 32 inch giảm 2 triệu 200 nghìn đồng, còn 7 triệu 700 nghìn đồng.
Các loại TV có giá niêm yết từ 2 triệu đồng đến dưới 5 triệu đồng đều được giảm giá từ 400.000 đồng đến 800.000 đồng một chiếc.
Tuy nhiên, đối với những sản phẩm điện máy, đồ gia dụng giá rẻ, có thời gian sản xuất cách xa ngày mua.
Người tiêu dùng cần cân nhắc kỹ trước khi mua, đề phòng chất lượng thấp và hết thời gian bảo hành.
Thưa quý vị và các bạn, thay vì tung ra các loại vàng may mắn dịp vía thần tài ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch như mọi năm.
Năm nay, các công ty kinh doanh vàng bạc đá quý đã sớm bán ra nhiều loại vàng miếng cũng như tượng vàng hình con heo.
Để khách hàng mua sắm làm quả may mắn dịp cuối năm.
Con heo hai lượng vàng 4 số 9 do công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC chế tác nguyên khối có giá bán khoảng 78 triệu đồng.
Con heo một lượng vàng 4 số 9 được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn chào bán với giá hơn 39 triệu đồng.
Công ty bạc đá quý Doji tung ra thị trường hình tượng con heo một chỉ, hai chỉ vàng SJC, giá bán 3,66 triệu đồng một con loại một chỉ.
Sản phẩm này đang được người tiêu dùng ưa chuộng.
Các công ty đang chuẩn bị sản xuất đại trà vàng miếng hình con heo để đáp ứng nhu cầu của người dân tăng mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế sẽ luôn gửi đến quý vị những thông tin cập nhật.
Chương trình được thực hiện bởi Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Quý vị và các bạn cũng có thể xem trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.